Thực hiện hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia 1237 về việc triển khai lập bản đồ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Sáng 28 tháng 5, Cần Thơ tổ chức tập huấn trực tuyến hướng dẫn lập bản đồ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Cho gần 1.200 cán bộ tại 95 điểm cầu ở các quận, huyện, xã, phường trên toàn thành phố.
Tập huấn đã triển khai chi tiết hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia 1237 về lập bản đồ tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ năm 2018.
Qua đó thực hiện thống nhất trên toàn thành phố ở các nội dung, tập trung tổ chức xác minh kết luận thông tin nơi hy sinh, chôn cất ban đầu liệt sĩ trên địa bàn.
Kiểm đếm, lập danh sách mộ liệt sĩ trong các nghĩa trang liệt sĩ và mộ liệt sĩ do gia đình quản lý chăm sóc.
Sau tập huấn, Ban chỉ đạo 1237 thành phố sẽ triển khai phát phiếu thu thập thông tin về liệt sĩ, mộ liệt sĩ đến từng hộ gia đình.
Tổng hợp rà soát và bổ sung, hoàn thiện hồ sơ danh sách liệt sĩ, chọn một xã làm điểm trước để rút kinh nghiệm.
Và triển khai đồng bộ trên toàn thành phố vào quý 3 năm 2015.